Thưa quý vị và các bạn, ba phương án tính giá bán điện mới vừa được Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam EVN công bố.
Đang là câu chuyện được rất nhiều người quan tâm.
Trong khi chúng ta vẫn đang băn khoăn cách tính nào sẽ làm tăng giá, cách tính nào đảm bảo lợi ích cho người tiêu dùng.
Thì một vấn đề khác lại đang được đặt ra, đó là liệu để cho EVN, đơn vị đang chiếm thế độc quyền kinh doanh điện.
Đứng ra tính toán giá bán có phải là cách làm hợp lý?
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hội thảo lấy ý kiến về dự thảo đề án cải tiến cơ cấu giá bán điện vừa diễn ra.
Tuy nhiên thì thay vì góp ý vào cách tính, hội trường lại nóng lên với những ý kiến lo ngại.
Về việc để EVN đứng ra tính toán giá bán điện.
EVN hoàn toàn không phải là ngành điện và EVN làm giá cho ngành điện.
Không phải, không phải, hai cái khác nhau.
Đấy là mình không, cái này thì phân biệt rất rõ về chức năng.
Về chức năng và thẩm quyền làm việc này.
Chứ nếu không là người ta sẽ quy vào là EVN là đại diện cho nhà nước.
Về mặt quản lý nhà nước, anh là kinh doanh thôi.
Thì đấy là cái và quản giá điện ở đây là mang tính chất quản lý nhà nước.
Thực tế ở nước ta, ngành điện vẫn đang trong tình trạng độc quyền.
Điều này có nghĩa là EVN vừa là nhà sản xuất chính, vừa là đơn vị truyền tải và kinh doanh điện.
Như vậy, thay vì để doanh nghiệp định giá.
Cơ quan quản lý cần phải vào cuộc để tính toán với nguyên tắc dựa trên giá thành sản xuất.
Mục tiêu tiết kiệm điện của chính phủ cũng như đảm bảo phần lãi cho doanh nghiệp.
Đối với người sản xuất chỉ có một giá.
Ông bán được nhiều, ông thế nào để ông có lãi nhiều.
Còn cái mà phân bậc phân tầng ấy là của chính sách.
Anh sử dụng nhiều điện, anh phá hủy môi trường, tôi cộng thuế vào anh, thuế môi trường.
Anh tiêu dùng nhiều điện, tôi có thể tôi vì.
Để tăng cái hiệu quả sử dụng điện, tiết kiệm tài nguyên, đánh thuế tài nguyên.
Đại thể nó như thế.
Không có một cái phương án nào mà tuyệt đối là tất cả các nhóm đều là thấy hài lòng tuyệt đối cả.
Không có cái chuyện đấy, chúng ta nên hiểu như vậy.
Đây là vừa bảo đảm được trong cái điều kiện khan hiếm nguồn lực.
Không thể nói là có cái chuyện là ông cứ xài thỏa mãn được, đúng không?
Đây là khan hiếm nguồn lực và phải căn cứ vào cái trả tiền ấy là có cái chính sách xã hội, nhưng mà cũng phải căn cứ vào cái năng suất lao động để mà định.
Chứ không thể là có một cái câu chuyện là đạo đức ở đây.
Các chuyên gia cũng nhận định việc điều chỉnh giá không phải chỉ là câu chuyện của riêng ngành điện.
Bởi đây là mặt hàng thiết yếu, có khả năng kéo theo sự lên xuống giá của hàng loạt các mặt hàng khác trong nền kinh tế.
Chính vì vậy, cần có sự cân nhắc rất kỹ về phương án giá bán mới.
Quan trọng hơn hết, cách tính.
Phải dễ hiểu và đặc biệt là được thực hiện một cách minh bạch để tạo ra sự đồng thuận nơi người dân. Thế nên mới có câu chuyện nông dân người ta phản.
Đứng người ta khiếu nại đấy. Tại sao cái tháng này tôi dùng cũng bình thường, cái tháng này lại thấp đi? Đấy thì hóa ra chính sách chúng ta đấy là các anh đi thu tiền điện đấy để dồn vào cái tháng.
Sau để nó lũy kế là anh vượt lên cái định mức, từ đó cái giá cao hơn. Câu chuyện có thật, để báo cáo các anh vậy. Cho nên là tôi nghĩ là cái minh bạch là cái rất là cần. Cái đấy là cái quan trọng, chứ không phải người tiêu dùng ta một mực đòi phải là giá thấp.
Giá thấp ngành điện nó lỗ.
Thì không kinh doanh đến đâu là mình dùng.
người tiêu dùng tôi cho bây giờ người ta cũng có hiểu biết
Chứ không có nghĩa người ta chỉ muốn lợi cho người ta đâu ạ.
Mà chính là người ta phải đòi hỏi sự công bằng.
Cái sự minh bạch thông tin.
Theo tính toán của Cục Điều tiết Điện lực.
Mỗi năm, ngân sách nhà nước phải bỏ ra khoảng 2.100 tỷ đồng.
Để hỗ trợ giá điện cho các hộ nghèo, hộ chính sách.
Nếu tính theo phương án mà EVN đưa ra.
Tức là tăng giá bán ở những bậc sử dụng điện thấp.
Ngân sách nhà nước dành cho công tác này nhiều khả năng sẽ phải tăng lên.
Bên cạnh đó, với cách tính mới.
Những hộ dân sử dụng dưới 150 kW điện một tháng.
Vốn chiếm 60% tổng sản lượng điện cũng sẽ phải trả thêm tiền điện.